Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết, tỉnh đã vừa ghi nhận thêm 2 ca mắc bạch hầu trên địa bàn huyện Madurak và đây là ổ bạch hầu thứ hai xuất hiện tại tỉnh này.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân Vàng A Bình, 16 tuổi, người dân tộc Hơ Mông, trú tại thôn 7, xã Chư Cróa, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Bệnh nhân này khởi phát bệnh với các triệu chứng sốt kèm đau họng từ ngày 8 tháng 7. Đến ngày 11 tháng 7 thì mẫu xét nghiệm có kết quả dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Trường hợp thứ hai là bệnh nhân Giàng Xeo Chứ, 16 tuổi, dân tộc Hơ Mông, là người nhà của bệnh nhân Vàng A Bình và trực tiếp chăm nuôi bệnh nhân Bình tại trung tâm y tế huyện Madrak.
Hiện tại bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.
Xã Chư Cróa có gần 950 hộ gia đình với hơn 4.400 nhân khẩu, trong đó riêng thôn 7 có 200 hộ gia đình với hơn 1.200 nhân khẩu.
Điều tra tình hình tiêm chủng cho thấy 36 trẻ dưới 14 tuổi trong thôn 7 không được tiêm vaccine.
Hiện ngành chức năng đã cách ly thôn 7, xã Chư Cróa. Sở Y tế cũng đã chỉ đạo điều tra, giám sát và sử dụng kháng sinh dự phòng cho các trường hợp tiếp xúc gần.
Phun hóa chất tại hộ gia đình bệnh nhân và những hộ xung quanh, khẩn trương điều tra tiêm vaccine TD cho đối tượng từ 7 tuổi đến dưới 26 tuổi tại ổ dịch mới.
Đồng thời, tiêm vaccine TD cho đối tượng 7 tuổi tại trường học và cộng đồng trên toàn địa bàn huyện Marak trong tháng 7 và tháng 8 năm 2020.